Nhận lời mời của Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình sáng nay ngày 11 tháng 5.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam rời thủ đô Hà Nội.
Lên đường thăm cấp nhà nước tới Trung Quốc và dự diễn đàn cấp cao hợp tác quốc tế.
Vành đai và Con đường tổ chức tại Bắc Kinh, Trung Quốc từ ngày 11 đến ngày 15 tháng 5 năm hai nghìn hai mươi.
Chuyến thăm cấp nhà nước tới Trung Quốc của Chủ tịch nước Trần Đại Quang diễn ra trong bối cảnh.
Quan hệ Việt Trung tiếp tục xu thế phát triển với những kết quả tích cực trên các lĩnh vực.
Lãnh đạo cấp cao hai đảng, nhà nước duy trì tiếp xúc thường xuyên và đã đạt được nhận thức chung quan trọng.
Về việc tiếp tục thúc đẩy quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc phát triển ổn định, lành mạnh.
Quan hệ hợp tác giữa các bộ ngành địa phương hai nước tiếp tục được đẩy mạnh.
Hợp tác kinh tế thương mại, đầu tư, du lịch được mở rộng.
Năm 2016, kim ngạch thương mại song phương Việt Nam Trung Quốc đạt gần 72 tỷ đô la Mỹ, tăng 7,9% so với năm 2015.
Trung Quốc tiếp tục là đối tác thương mại lớn nhất của Việt Nam và Việt Nam đã trở thành đối tác thương mại lớn nhất của Trung Quốc trong ASEAN.
Năm 2016, khoảng 2,7 triệu lượt du khách Trung Quốc đã đến Việt Nam, tăng 51% so với cùng kỳ.
Cũng trong chuyến thăm cấp nhà nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa, Chủ tịch nước Trần Đại Quang cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Dự diễn đàn với chủ đề Vành đai và con đường, hợp tác vì thịnh vượng chung. Tham dự diễn đàn có lãnh đạo cấp cao của 28 quốc gia.
Dự kiến các nhà lãnh đạo sẽ ra thông cáo chung của hội nghị bàn tròn.